Anh Thắng ơi, không biết là anh có thể giới thiệu cho em cũng như là quý vị khán giả được biết một vài đặc điểm nổi bật của nhà ga cáp treo lớn nhất thế giới này được không ạ?
Hiện tại như các bạn đã biết, đây là hệ thống nhà ga lớn nhất thế giới với tổng diện tích là 10.959 m2.
Được tạo hình với ba cột sóng lớn, tượng trưng cho ba ngọn núi nổi tiếng nhất Tây Ninh là núi Bà, núi Phụng và núi Heo.
Đối với những người ưa thích bộ môn leo núi thì có thể tự đi bộ.
Chinh phục núi Bà trong khoảng 2 tiếng đồng hồ.
Hoặc cũng có thể di chuyển theo hai tuyến cáp treo.
Chùa Hang lên quần thể Chùa Bà.
Và Vân Sơn đi thẳng lên đỉnh núi.
Vâng thưa quý vị, điểm đến tiếp theo của chuyến hành trình ngày hôm nay đó là ngôi chùa Bà Đen.
Được biết là ngôi chùa này có tuổi đời khoảng hơn 300 năm tuổi.
Vậy thì anh Thắng ơi, không biết là ngôi chùa này có điều gì hấp dẫn mà có nhiều du khách về đây đông đến như vậy ạ?
Ở ngôi chùa này có một cái điểm đặc biệt là gồm một hệ thống chùa, các ngôi chùa liên hoàn với nhau.
Và ở đây có niên đại là trên 300 năm.
Và đã gắn liền với cả đời sống tín ngưỡng của người dân địa phương tại đây.
Theo truyền thuyết, ở vùng núi Một xưa kia, có nàng tên Lý Thị Thiên Hương.
Trong một lần lên núi, nàng bị quân của quan vây bắt về làm thiếp.
Bèn nhảy xuống khe núi.
bèn nhảy xuống khe núi
Nàng Lý Thị Thiên Hương dưới hình dáng một cô gái da đen đúa.
Nàng nhiều lần hiển linh về báo mộng giúp cho người dân biết được thiên tai địch họa.
Và cách chống lại thú dữ.
Để đáp lại công ơn của nàng.
Sư trụ trì và người dân trong vùng lập tượng thờ tự.
Người dân gọi nàng là bà Đen.
Cũng kể từ đó, tên núi được gọi theo tên của vị Linh Sơn Thánh Mẫu linh thiêng này.
Vào ngày hội xuân tháng Giêng.
Và lễ vía bà Linh Sơn Thánh Mẫu núi Bà Đen.
Kéo dài từ mùng 4 đến ngày mùng 6 tháng 5 âm lịch.
Người dân bốn phương lại hoan hỷ tìm về dự hội.
Để được hòa mình trong văn hóa bản địa đặc sắc.
Giữa đất trời giao hòa và hành hương tại miền đất địa linh.
Tạm chia tay với quần thể chùa Bà Linh Thiêng.
Điểm đến tiếp theo của chuyến hành trình khám phá du lịch núi Bà Đen.
Chính là đỉnh núi Bà.
Nơi được mệnh danh là nóc nhà của Nam Bộ.
Quý vị thân mến.
Hiện tại thì Ánh Nguyệt đang có mặt trên đỉnh núi Bà Đen.
Cảm giác đầu tiên của mình khi mà đứng ở vị trí này.
Đó là không khí vô cùng mát mẻ, trong lành và dễ chịu.
Khu đất này thì trước đây là một khu đất trống.
Nhưng mà giờ đây đã được cải tạo thiết kế.
Để trở thành một không gian hoa vô cùng bắt mắt như thế này.
Và kèm theo phía sau mình thì như quý vị cũng có thể thấy đó là.
Mây bay tạo ra một cái cảm giác mờ mờ.
Ảo ảo thì chắc chắn đây là một địa điểm lý tưởng.
Check in để chúng ta có được những bức ảnh đầy tính nghệ thuật.
M, chính là đỉnh cao nhất của núi Bà Đen.
Và cũng là nơi được mệnh danh là nóc nhà của Nam Bộ.
Đây cũng là điểm đến cuối cùng trong chuyến hành trình.
Chinh phục núi Bà Đen ngày hôm nay.
Chuyến hành trình với rất nhiều những cảm xúc.
Tự khám phá vẻ đẹp hùng vĩ của thiên nhiên.
Cho đến những trải nghiệm tâm linh của quần thể chùa Bà Đen.
Và điểm đến này cũng đã khép lại chuyến hành trình trải nghiệm ngày hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong các lần phát sóng tiếp theo.